Bão số 5 chủ yếu gây thiệt hại về cây cối, hệ thống điện ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bão đi qua các tỉnh Bắc Trung Bộ, hiện các địa phương tập trung dọn dẹp cây xanh.
Lập lại mái nhà, khôi phục lưới điện và chủ động triển khai các phương án đối phó với mưa lớn sau bão.
Trong những ngày này, lực lượng công an các đơn vị địa phương tiếp tục cùng với người dân khắc phục những thiệt hại do bão gây ra.
Các địa phương miền núi là khu vực bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi cơn bão số 5 ở Quảng Bình.
Nhiều sông suối, mực nước dâng lên rất nhanh. 15 bản bị chia cắt, nhiều khu vực không thể di chuyển.
Các nơi này đã được lực lượng chức năng canh gác, đặt biển cảnh báo người dân.
Ba ngôi nhà bị tốc mái, hàng chục ngôi nhà bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 5 đã được khắc phục sửa chữa ngay sau khi bão tan.
Chưa có thiệt hại nào về người tính đến thời điểm này trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã triển khai nhiều tổ công tác đến các địa bàn trọng yếu về giao thông như cửa biển.
Kiểm tra.
Toàn đường sắt các điểm có nguy cơ sạt lở và sạt lở sau bão nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Đồng thời tại 8 huyện thành phố đã lập các tổ công tác cùng phối hợp với các đơn vị chức năng hỗ trợ người dân sau bão.
Chúng tôi đã xây dựng phương án và triển khai nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong mưa bão trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong đó tập trung là các nơi tàu thuyền trú ẩn, nơi tập trung bà con phải di dời tránh bão.
Tránh việc mất cắp tài sản.
Lợi dụng thiên tai để trộm cắp tài sản.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình.
Tại các bản còn bị chia cắt, các đoàn công tác đã tiếp cận hỗ trợ lương thực, thuốc men.
Và khẩn trương triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả sau cơn bão.
Và có phương án ổn định đời sống nhân dân sau khi bão đi qua.
Đến thời điểm hiện tại, về cơ bản đã hoàn thành nhiệm vụ khắc phục hậu quả do cơn bão số 5 gây ra.